Ngày 2 tháng 11, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian 2011-2016, thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian này đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đây cũng là nội dung thu hút sự quan tâm lớn của các đại biểu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây cũng là cái chưa có tiền lệ.
Lần đầu tiên khi cách chức một cái cách chức mà không còn chức vụ nữa thì đây là một cái rất khó.
Nhưng mà cũng mang chất răn đe. Răn đe là gì?
Dù anh có nghỉ hưu đi nữa mà nếu mà xử lý, nếu mà pháp luật cho phép xử lý mà đúng đúng ra thì vẫn xử lý.
Vừa qua thì Ban Bí thư đã cách chức cái chức gọi là bí thư Ban Cán sự Đảng.
Ở cái giai đoạn đấy, anh làm ban sự đảng.
Thì trong thì nay mai hồ sơ không còn nữa.
Hồ sơ về Đảng của anh không còn cái chức vụ là bí thư ban cán sự Đảng của giai đoạn ấy nữa.
Như thế thì đấy cũng là cái mà dù anh có nghỉ hưu người ta vẫn cứ làm.
Chứ không phải là nghỉ hưu là đã thoát đâu.
Ví dụ thế, tôi cho cái đấy cũng là rất là tốt.
Tôi nghĩ là ngoài cái việc xử lý của Đảng rồi của chính quyền ra.
Thì đối với cái người nghỉ hưu rồi thì cái sự dằn vặt lương tâm.
Cái sự suy ngẫm về cái trách nhiệm của mình đó bản thân nó cũng như là một hình phạt.
Như là một hình thức xử lý chính mình.
Để mỗi người thấy rằng là không thuần túy là về việc mình khi về hưu rồi là mình hết trách nhiệm.
Mà cái trách nhiệm của một người nó còn là cái tình cảm, còn là cái suy nghĩ của nhân dân, của cử tri đối với mình nữa.
Cái việc xử lý này thì tôi cho là nó không muộn.
Bởi vì nó thể hiện cái quyết tâm của Đảng trong cái việc xử lý những cái sai phạm của cán bộ.
Mà đây là cán bộ quản lý cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Và dù là nghỉ hưu rồi thì vẫn phải chịu trách nhiệm với cái sai phạm của mình đã gây ra.
Thế và nó cũng thể hiện một cái điều là không có cái vùng cấm trong cái xử lý kỷ luật của Đảng chúng ta.
Nhân dân và cử tri tôi nghe thấy là cán bộ đồng tình.
Có nhiều cử tri thì cho rằng việc xử lý như thế là phù hợp.
Thì cũng có cử tri cho rằng là có lẽ cần cũng phải xử nặng hơn.
Tôi cho là sẽ được cử tri rất là đón nhận.
Và sẽ củng cố cái niềm tin của.
Cử tri, của nhân dân vào cái sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.